Đắk Rông, Hướng Hóa. Việc chỉ trong một thời gian ngắn liên tiếp xảy ra nhiều vụ trộm cắp tài sản, chủ yếu nhằm vào cơ quan nhà nước, doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Đặc biệt giữa bối cảnh cả nước đang tập trung cho công tác phòng chống dịch COVID-19, khiến dư luận vô cùng hoang mang, bức xúc, làm nảy sinh nhiều luồng dư luận trái chiều, tạo vô vàn áp lực lên người đứng đầu Công an tỉnh Quảng Trị.
Nếu chúng tôi làm không ra thì chắc chắn là cái bất an trong dân nó sẽ càng lớn và cái niềm tin của dân đối với lực lượng công an cũng sẽ ảnh hưởng. Cho nên tôi khi quán triệt thành lập ban chuyên án để quán triệt chỉ đạo thì tinh thần tôi cho rằng đây là cái trách nhiệm và danh dự của lực lượng công an tỉnh Quảng Trị, và đặc biệt là các đồng.
Chí trực tiếp tham gia ban chuyên án. Chuyên án T920 nhanh chóng được thành lập dưới sự chỉ đạo trực tiếp của Giám đốc Công an tỉnh, Phòng Cảnh sát Hình sự nhận nhiệm vụ, phối hợp cùng Công an thành phố Đông Hà, Công an huyện Đắk Rông.
Công an huyện Hướng Hóa nhanh chóng điều tra, xác minh làm rõ vụ việc.
Ngoài ra, lực lượng kỹ thuật hình sự và một số đơn vị kỹ thuật nghiệp vụ thuộc công an tỉnh cũng được điều động tham gia chuyên án.
Báo cáo khám nghiệm hiện trường của các vụ trộm cắp tài sản trước, trong và sau khi xác lập chuyên án T920 được tổng hợp, phân tích tỉ mỉ nhằm tìm ra những điểm nổi bật có thể giúp định hướng cho công tác điều tra.
Thời gian mà cái đối tượng mà trộm thì chủ yếu là về những cái thời gian.
Thứ nhất là ban đêm, thứ hai là trời thời tiết là mưa to gió lớn để thuận lợi cho những cái đối tượng hoạt động.
Cái thứ hai đó là về cái công cụ phương tiện thì nó cũng giống nhau, đó là sử dụng các cái thanh mà sắt mà có đầu dẹt để bẫy cày các cái cửa để đột nhập vào trộm.
Cái thứ ba đó là sử dụng đối tượng sử dụng dép thì cùng một cái đặc điểm dép chúng tôi thu được là tức là các cái vết in hằn để lại hiện trường trên đất cũng như trên nền.
Thì cái dấu vết này thì chỉ có là truy nguyên về.
Nhóm đối tượng thôi chứ không truy nguyên về trực tiếp đối tượng, bởi vì đó không phải là chứng cứ cá biệt.
Điểm chung giữa hầu hết các vụ trộm cắp tài sản là sau khi đột nhập thành công, đối tượng thường nhắm vào các phòng làm việc của những người đứng đầu cơ quan, doanh nghiệp hoặc bộ phận kế toán để phá két sắt, lục tìm tài sản.
Ngoài ra, quá trình khám nghiệm hiện trường vụ trộm cắp tài sản xảy ra đêm ngày 17, rạng sáng ngày 18.
Tháng 8 năm 2020, tại Trung tâm Nghiên cứu Ứng dụng Khoa học và Công nghệ tỉnh Quảng Trị đã phát hiện một dấu vết quan trọng.
Phát hiện mang tính đột phá trong cái vụ việc này đó chính là cái quá trình chúng tôi tiến hành khám nghiệm thì phát hiện một cái bình nước màu xanh tại phòng làm việc kế toán, và chúng tôi cũng đã đưa ra nhận định thì rất có thể trong quá trình đối tượng thực hiện.
Lúc mà đối tượng cậy phá két sắt ở đấy thì đối tượng đã bưng cái bình nước này từ phòng của giám đốc sang phòng kế toán để đối tượng uống. Và trong phòng kế toán thì chúng tôi không phát hiện cái ly nào.
Nên chúng tôi đã đưa ra nhận định rất có khả năng là đối tượng đã trực tiếp uống ở đầu của vòi nước bình nước, thì rất có khả năng là đối tượng có thể là cái phía miệng của đối.
Tượng ấy tiếp xúc trực tiếp với đầu của vòi nước. Chính vì vậy mà chúng tôi đã tiến hành thu giữ cũng như là gửi cái mẫu giám định này để tiến hành công tác trưng cầu giám định.
việc thu giữ được dấu vết adn là bước tiến quan trọng trong tiến trình điều tra
Là bước tiến quan trọng trong tiến trình điều tra.
Tuy nhiên, phát hiện này sẽ có ý nghĩa.
Nhiều hơn khi tìm được mẫu vật để so sánh.
Còn hiện tại, cơ quan điều tra vẫn đang tiến hành sàng lọc hàng trăm đối tượng thuộc diện nghi vấn.
Chúng tôi phải tổng hợp, rà soát tất cả những cái đối tượng có tiền án tiền sự liên quan đến trộm cắp, đặc biệt là trộm cắp ở nơi công sở.
Rồi là các đối tượng mà có mặt tại hiện trường, các đối tượng có cái biểu hiện nghi vấn. Thứ hai là đối tượng nghiện.
Rà soát. Rồi từ số này sẽ lọc ra một vài đối tượng có nhiều biểu hiện nghi vấn nhất để lấy mẫu so sánh, đối chiếu với dấu vết ADN đã thu được trước đó.
Trong lúc lực lượng cảnh sát hình sự đang đẩy nhanh quá trình trinh sát, ra soát đối tượng nghi vấn, thì lực lượng kỹ thuật hình sự tiến hành lắp đặt nhiều hệ thống báo động, phát hiện đột nhập.
Áp dụng đồng loạt các biện pháp điều tra thì đến cuối tháng 12 năm 2020, cơ quan công an đã phát hiện bắt giữ được đối tượng Nguyễn Đình Diệp, trú tại phường Đông Lương, thành phố Đông Hà.
Tuy nhiên, qua nghiên cứu phương thức thủ đoạn trộm cắp tài sản mà Diệp đã thực hiện lại thấy có nhiều điểm không tương thích với dấu vết tại một số hiện trường, đặc biệt là dấu vết để lại tại Trung tâm Nghiên cứu ứng dụng Khoa học và Công nghệ tỉnh.
Cơ quan điều tra đã lấy mẫu sinh học của Nguyễn Đình Diệp để trưng cầu giám định.
Song kết quả lại không trùng khớp với dấu ADN thu được tại hiện trường trước đó.
Điều này đặt ra nghi vấn, phải chăng Diệp còn có đồng bọn?
Tuy nhiên, quá trình điều tra kết hợp với lời khai của Nguyễn Đình Diệp.
Đều thể hiện hắn là đối tượng duy nhất gây ra loạt vụ trộm cắp tài sản nêu trên.
Hệ thống phân tích toàn bộ số tài liệu đã thu thập được đến lúc này.
Ban chuyên án T920 cho rằng có ít nhất hai đối tượng đã gây ra loạt vụ trộm cắp tài sản.
Tại các cơ quan công sở, doanh nghiệp và nhà dân trên địa bàn tỉnh.
Chỉ có điều chúng hoạt động độc lập, không quen biết nhau. Đối tượng hoạt động độc lập cho nên cái việc tổ chức điều tra, khám phá cũng rất kỳ công, đòi hỏi lực lượng trinh sát phải kiên trì, kiên quyết, nhạy bén và thậm chí là chấp nhận những khó khăn và áp dụng các cái biện.
Từ hàng trăm đối tượng trong diện quản lý.
Trải qua quá trình rà soát, xác minh thận trọng, tỉ mỉ.
Cuối cùng, cơ quan cảnh sát điều tra rút lại danh sách chỉ còn 4 đối tượng.
Đứng đầu danh sách là Lê Cảnh Sáng, sinh năm 1991.
Trú tại xã Triệu Thành, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Đối tượng không nghề nghiệp, nghiện game.
Đánh bài trên mạng dẫn đến nợ nần.
Đối tượng thì rất dễ hoạt động trộm cắp tài sản để trả nợ cho các đại lý game.
Ngoài tài liệu trinh sát trên thì công tác vận động quân chúng tố giác tội phạm.
Còn thu được một thông tin quý giá là cơ sở.
Để cơ quan điều tra tập trung vào đối tượng Lê Cảnh Sáng.
Cơ quan điều tra đã tiến hành trưng cầu giám định mẫu gen của Lê Cảnh Sáng.
Và so sánh với mẫu gen đã thu được trước đó thì cho kết quả trùng khớp.
Tài liệu khoa học này kết hợp với các thông tin đã thu thập được.
Giúp ban chuyên án T920 có niềm tin Lê Cảnh Sáng liên quan đến vụ trộm cắp tài sản.
Xảy ra tại Trung tâm Nghiên cứu ứng dụng Khoa học.
Và Công nghệ tỉnh Quảng Trị đêm 17 rạng sáng ngày 18 tháng 8 năm 2020. Sau khi đủ các tài liệu chứng cứ thì ban chuyên án quyết định là phá án bằng cách triệu tập đối tượng Lê Cảnh Sáng lên để đấu tranh trực tiếp.
Từ việc lựa chọn địa điểm gây án, tần suất hoạt động cũng như thủ đoạn tinh vi trong việc.
Che giấu bản thân trong suốt quá trình gây án cho thấy Lê Cảnh Sáng là đối tượng.
Ma quỷ quyệt, có nhiều thủ đoạn đối phó với cơ quan điều tra.
Hơn nữa, sự thành bại của lần đấu tranh trực diện đầu tiên không chỉ quyết định đến kết quả điều.
Tra vụ trộm cắp tài sản tại Trung tâm Nghiên cứu Ứng dụng Khoa học và Công nghệ tỉnh Quảng Trị.
Mà còn là tiền đề để khám phá ra nhiều vụ trộm cắp tài sản khác vẫn chưa có lời giải.
Do vậy, ban chuyên án T920 đã dày công xây dựng kế hoạch đấu tranh với đối tượng. Ban chuyên án cũng xác định lên nhiều kế hoạch, phương thức đánh án khác nhau, trong đó là có chiến thuật là hỏi cung, chiến thuật là đến gián tiếp.
Đúng như dự đoán của cơ quan điều tra, đối tượng Lê Cảnh Sáng viện dẫn ra nhiều hoạt động nhằm.
Hợp thức hóa thời gian biểu của anh ta trong khoảng thời gian xảy ra vụ trộm cắp tài sản tại trung tâm.
Nghiên cứu ứng dụng khoa học và công nghệ tỉnh Quảng Trị. Không những vậy, anh ta còn đề nghị cơ.
Quan điều tra phải đưa ra được bằng chứng nếu buộc tội mình. Mặc dù đối tượng chưa có tiền.
Hình sự nhưng mà đối tượng rất chuyên nghiệp, hoạt động rất tinh vi và xảo quyệt. Tìm ra cái đối.
Tượng này nghi vấn đã khó, nhưng để buộc đối tượng là phải nhận tội là một việc càng khó hơn.
Khi anh Lê Cảnh Sáng đã bộc lộ hết các chiêu trò mánh khóe của mình thì cũng là lúc cơ quan điều.
Tra đưa ra các bằng chứng cụ thể. Đầu tiên là các tài liệu bao gồm lời khai của nhân chứng đã nhìn thấy.
Xe máy của Sáng xuất hiện gần khu vực Trung tâm Nghiên cứu Ứng dụng Khoa học và Công nghệ tỉnh.
Trong đêm 17 dạng sáng ngày 18 tháng 8. Tiếp đến là lời khai của nhiều người đã gặp tiếp xúc với Sáng.
Trong ngày 18 tháng 8 năm 2020. Thông tin do các nhân chứng cung cấp đã tố cáo lời khai gian dối trước.
Đó của đối tượng. Hơn thế nữa, cơ quan điều tra còn chỉ ra hàng loạt bất minh về tài sản của đối.
Tượng thời gian qua, trong khi trước đó hắn từng thừa nhận công ăn việc làm không được thuận lợi.
Do dịch COVID-19. Chứng cứ cuối cùng quan trọng và có sức nặng nhất là đánh trúng vào tâm lý của.
Đối tượng khiến hắn lung lay ý chí, chống đối, đó chính là kết quả giám định ADN.
Thời gian đầu là kiên quyết chối. Đấy. Nhưng qua quá trình đánh giá thì chúng tôi thấy rằng là đối.
Tượng là trong vòng khoảng một buổi thì đối tượng là có thấy có sự chuyển biến thì chúng tôi liêm.
Tin đó càng sâu sắc hơn và chiến thuật đưa ra, phương pháp đưa ra đã đúng và chúng tôi sẽ.
Thì đối tượng phải nhận tội. Trước hàng loạt các tài liệu chứng cứ khoa học chống lại mình.
Lê Cảnh Sáng không còn đường chối cãi, buộc phải thừa nhận chính hắn là hung thủ đã gây ra vụ trộm.
Cắp tài sản tại Trung tâm Nghiên cứu Ứng dụng Khoa học và Công nghệ tỉnh Quảng Trị trong đêm 17 rạng.
Sáng ngày 18 tháng 8 năm 2020. Tiếp tục đấu tranh khai mở rộng thì đối tượng khai nhận đã thực hiện thêm 7 vụ.
Lời nhận tội của Lê Cảnh Sáng phù hợp với kết quả khám nghiệm hiện trường, thông tin do nhân chứng.
Cung cấp và các tài liệu chứng cứ mà cơ quan công an đã thu thập được trong suốt quá trình điều tra khám phá vụ án.

Không có cái nguồn để trả cho các đại lý. Bên cạnh đó.
Đại lý thường thúc giục phải trả nợ thì đối tượng nảy sinh ý định trộm cắp sở.
Trộm cắp công sở vì đối tượng là cũng trước đây là làm nghề máy múc và chạy xe các công trình.
Thì đối tượng cũng cơ bản là thông thuộc các địa bàn trên tỉnh.
Đối tượng quan sát những trụ sở cơ quan độc lập vắng người qua lại.
Đối tượng đầu thực hiện hành vi đột nhập trộm cắp tài sản.
Trước khi gây án, đối tượng chuẩn bị găng tay, khăn che mặt, mũ.
Mỗi lần đột nhập xong thì đối tượng thường vứt cái công cụ gây án.
Và những cái tài sản mà đối tượng chiếm đoạt được thì đối tượng dùng để vào việc chơi đánh bài.
Trong vụ việc đột nhập vào Trung tâm Nghiên cứu ứng dụng khoa học và Công nghệ.
Tỉnh đêm 17 dạng sáng ngày 18 tháng 8 năm 2022 để trộm cắp tài sản.
Do khát nước nhưng không tìm được cốc.
Nên đối tượng đã uống trực tiếp qua vòi bình và để lại dấu vết ADN tại đây.
Người tính không bằng trời tính, Lê Cảnh Sáng, dẫu danh ma quỷ quái.
Nhưng cuối cùng vẫn không tránh khỏi sơ hở.
Và đây chính là sơ hở để cơ quan điều tra lần ra danh tính của hắn.

tỉnh đêm mười bảy dạng sáng ngày mười tám tháng tám năm hai nghìn hai mươi hai để trộm cắp tài sản
và đây chính là sơ hở để cơ quan điều tra lần ra danh tính của hắn
và đây chính là sơ hở để cơ quan điều tra lần ra danh tính của hắn

Sợ mà người dân đã vô tình tạo.
chính thức bình tưởng và tình cảm của người nhất
phong trào chosen giải đỉnh hai nghìn hai mươi lúc ấy
bài opportunity bình tĩnh tự xoay bài một circao
Dân đối với lực lượng công an tỉnh Quảng Trị nói riêng và lực lượng công an nhân dân Việt Nam nói chung.

11 giờ ngày 30 tháng 1 2022, Công an.

nên chỉ nửa tháng sau lê cảnh giáng tiếp tục gây ra vụ trộm cắp thứ hai

nên chỉ nửa tháng sau lê cảnh giáng tiếp tục gây ra vụ trộm cắp thứ hai
đối tượng đã thực hiện bảy vụ trộm cắp thứ ba

Đối tượng bịt kín mặt đột nhập.

Phát hiện kẻ trộm, chị Diễm sợ hãi, hô hoán thì bị đối tượng rút dao đe dọa. Nếu truy hô sẽ bị đâm.
Thấy nạn nhân hoảng loạn, đối tượng nhanh chóng cướp chiếc điện thoại Samsung A70 trên bàn rồi bỏ chạy.

Những thủ đoạn phổ biến của bọn trộm thường sử dụng để gây án như chúng thường thăm dò, nắm tình hình sơ hở, thiếu sót của cơ quan, cửa hàng, nhà ở cũng như sơ hở thiếu sót của nhân dân trong công tác bảo vệ tài sản.
Tìm hiểu các thiết bị, phương tiện bảo vệ như khóa cửa, thiết bị báo động để chọn thời gian hoạt động.
Thực tiễn đấu tranh chống tội phạm trộm cắp cho thấy, trong khi gây án, các đối tượng trộm có tính chuyên nghiệp, thường không để lại dấu vết hoặc giả tạo dấu vết.
Để đánh lạc hướng cơ quan điều tra.
Thì chúng tôi cũng khuyến cáo bà con là chúng ta phải hết sức bình tĩnh khi có sự việc xảy ra, không nên có các cái hoạt động mà mang tính chất là kích động để đối tượng.
Dẫn tới các cái hoạt động manh động. Bình tĩnh. Khi cảm thấy có cái yếu tố an toàn thì mình có thể là hô hoán, hô hào bà con lối xóm hỗ trợ. Và một cái tôi cho rằng là cũng rất có hiệu quả, đó là mỗi gia đình nên có một cái hệ thống camera này.
Thì cái này rất là tốt trong cái việc mà khi cơ quan điều tra hoặc lực lượng chức năng cần truy vết và truy tìm và thông qua cái hệ thống camera này cái.
Thì có thể là trích xuất các hình ảnh dữ liệu phục vụ công tác điều tra rất là tốt.
Rất mong bà con là khi sự việc xảy ra.
Khẩn trương là bằng cái biện pháp nhanh nhất là báo cho lực lượng chức năng để tham gia, tập trung huy động lực lượng tham gia để truy xét ngay.
Và không nên làm xáo trộn cái hiện trường.